Liên quan đến diễn biến xung đột ở Trung Đông, hôm qua quân đội Israel đã tiếp tục đẩy mạnh chiến dịch quân sự nhằm vào các mục tiêu tại dải Gaza.
Bất chấp quan ngại sâu sắc của Liên Hợp Quốc cũng như việc cộng đồng quốc tế kêu gọi các bên liên quan ngừng bắn.
Trong ngày thứ 81 kể từ khi xung đột bùng phát, quân đội Israel đã tấn công hơn 100 mục tiêu trong 24 giờ qua.
Bao gồm các địa điểm quân sự của Hamas, hệ thống đường hầm và nhiều cơ sở hạ tầng ở khu vực miền Trung và miền Nam Gaza.
Quân đội Israel cùng ngày khẳng định xung đột hiện nay có thể kéo dài vài tháng cho đến khi đạt được mục tiêu.
Cùng ngày, cơ quan y tế ở Gaza cho biết, kể từ khi xung đột bùng phát từ ngày 7 tháng 10 đến nay, đã có gần 21.000 người Palestine thiệt mạng.
Trong đó phần lớn là phụ nữ và trẻ em, cũng như gần 55.000 người khác bị thương.
Đáng chú ý, xung đột ở Gaza tiếp tục có thể lan rộng hơn khi các nguồn tin sở tại cho biết đã ghi nhận nhiều vụ nổ xảy ra ở ngoài khơi Yemen và Ai Cập.
Cùng ngày 26 tháng.
12, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan đã gặp Bộ trưởng các vấn đề chiến lược Israel Ron Dermer để thảo luận về việc chuyển sang giai đoạn mới của cuộc chiến.
Để tập trung tối đa vào các mục tiêu có giá trị cao của Hamas, phong trào Hồi giáo Palestine nắm quyền kiểm soát dải Gaza.
Cuộc họp này là cơ hội để hai bên thảo luận về các bước cải thiện tình hình nhân đạo ở Gaza và giảm thiểu thương vong cho dân thường.